Thưa quý vị và các bạn, khảo sát đánh giá về sự kiện con người trong lịch sử là công việc bình thường trong nghiên cứu khoa học.
Song gần đây, không chỉ trên internet mà cả trên báo chí sách vở, việc này đang bị lạm dụng.
Đã có một số người nhân danh khoa học nhưng lại tùy tiện khi khảo sát và xử lý tài liệu, sử dụng lối suy đoán vô cảm để đánh giá các nhân vật, sự kiện lịch sử, thậm chí cả những người đã được tôn vinh như biểu tượng về lòng yêu nước.
Là danh nhân văn hóa thế giới cùng 107 người khác.
Chỉ những thông tin vắn tắt này cũng đã phần nào nói lên tầm vóc nhà văn hóa lớn của dân tộc.
Vì vậy, hành vi ngạo mạn xuyên tạc bóp méo như trên với Nguyễn Du.
Chỉ cho thấy một việc làm lố bịch, hoang tưởng, thậm chí là thiếu văn hóa.
Phải chăng người làm thơ này muốn gây chú ý bằng hành vi đốt đền?
Đáng buồn hơn là thay vì bày tỏ chính kiến, góp ý cho hành động của vị nhà thơ.
Trên mạng xã hội lại có một số người a dua cổ suý cho việc làm phản văn hóa như thế.
Trước hiện tượng này, một nhà văn phải lên tiếng bày tỏ sự bất bình.
Về cái hay, cái đẹp và cái giá trị của chuyện Kiều.
Thì đã được khẳng định từ lâu từ trong nước cho đến quốc tế.
Chỉ mong rằng những ai không đủ tâm đủ.

Cao thêm nền văn hóa dân tộc.
Thì cũng đừng vì một lý do nào đó mà đi đào phá.
Những việc làm ấy chỉ tốn công vô ích mà thôi.
Trường hợp nêu trên chỉ là một thí dụ điển hình.
Cho tình trạng đáng quan ngại về việc cố tình phủ nhận giá trị văn chương được tôn vinh.
Phủ nhận người có đóng góp với văn học nước nhà.
Hoặc lợi dụng văn học để xuyên tạc lịch sử, hạ bệ thần tượng.
Do lệch lạc trong tư tưởng thẩm mỹ hoặc để mưu cầu.
Mục đích riêng.
Như đã có tác giả mô tả Nguyễn Trãi qua những trang văn tràn đầy nhục cảm.
Thông tin sai lạc, Nguyễn Huệ, Trần Thủ Độ bị biến thành những con người thô tục.
Đời sống tính dục bệnh hoạn.
Tác giả khác lại biến Lý Thường Kiệt thành người có mối tình đồng giới với vua Lý Nhân Tông.
Có cuốn sách, dù nhóm tác giả tự giới thiệu tác phẩm.
Vì nền văn học và sử học truyền thống của nước nhà.
Vì sự nghiệp phát huy và bảo tồn bản sắc văn hóa.
Vốn có của thể thơ lục bát xa xưa.
Xong lại biến bà Triệu thành ả hoa đào.
Nguy hiểm hơn, có người ngang nhiên biến Trần Ích Tắc thành người trung quân ái quốc.
Sẵn sàng xả thân cho đất nước.
Không chỉ ca ngợi kẻ phản quốc.
Người đã đưa ra sản phẩm này còn xây dựng hình ảnh Trần Thánh Tông như một kẻ thất bại thảm hại.
Còn Trần Nhân Tông thì thành người bạc nhược, yếu đuối.
Trước thực trạng nêu trên.
Đã khiến dư luận không ít lần.
Hết sức phẫn nộ.
Tại hội thảo sáng tác văn học về đề tài lịch sử của Hội Nhà văn Việt Nam.
Một nhà văn đã thẳng thắn chỉ rõ.
Người ta đã biến Nguyễn Bặc, Đinh Điền.
Trở thành kẻ bán nước để tôn vinh Dương Vân Nga.
Hay bà Thái hậu Thượng Dương hiền lành.
Bị biến thành một phụ nữ lăng loàn để hình ảnh bà ỷ Lan thêm đẹp.
Lịch sử không phải là con rùa để hết người này đến người kia lật ngửa.
Để thể hiện bản lĩnh hay cá tính của mình.
Do đó không thể không lo ngại về ảnh hưởng nguy hại.
Từ những sáng tạo mà thực chất là bóp méo sự thật.
Bôi xấu người anh hùng, người tử tế trong lịch sử.
Nhà báo Lão Thành Hà Đăng cũng từng khẳng định.
Xuyên tạc, bôi nhọ để cho ai đó đọc cảm thấy hổ thẹn về lịch sử, về dân tộc mình.
Thì đó quả là một sự nhục mạ, một sự phản bội không thể tha thứ.
Việc làm nêu trên là kết quả của sự non kém trong nhận thức.
Yếu kém về tài năng hay nhằm mục đích cá nhân gì.
Có lẽ chỉ người trong cuộc mới có thể trả lời.
Song tác phẩm hoặc phát ngôn tùy tiện, thiếu chân thực của họ.
Hoàn toàn có thể gây ngộ nhận, hiểu lầm.
Chúng ta không đánh đồng lịch sử với văn học.
Nhưng về nguyên tắc thì sáng tạo của nhà văn.
Chỉ được thừa nhận khi không đi ngược lại lịch sử.
Không xuyên tạc bóp méo lịch sử, không để hạ bệ thần tượng.
Thực tế đã cho thấy.
Chỉ những tác phẩm về đề tài lịch sử ra đời.
Từ tài năng của nhà văn kết hợp nhuần nhuyễn.
Với sự tuân thủ nguyên tắc đó.
Mới tìm được chỗ đứng trong lòng độc giả.
Cùng xu hướng nêu trên.
Cần phải nói tới hiện tượng phủ nhận giá trị.
Của một số tác phẩm văn học ra đời.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Tại không ít diễn đàn.
Một số tác giả tác phẩm văn học tiêu biểu của thời kỳ này.
Trở thành bia ngắm của một số cá nhân.
Với đánh giá cho rằng các tác giả tác phẩm này.
Chỉ đơn thuần phản ánh hiện thực.
Không có giá trị nghệ thuật.
Như một giáo sư.
Coi thơ Tố Hữu không có giá trị lâu dài.
Có lẽ vì ông chọn cho mình con đường làm thơ chính trị.
Điều đáng ngạc nhiên là chính giáo sư này.
Trước đó đã từng khẳng định.
Thơ Tố Hữu cũng là sự chứng minh hùng hồn.
Cho ý kiến của Sóng Hồng.
Thơ chính trị là thơ trăm phần trăm.
Như các thơ khác.
Bởi vì Tố Hữu làm thơ chính trị.
Theo đúng quy luật nghệ thuật.
Nghĩa là bằng trái tim náo nức của mình.
Với thơ ông.
Tính thời sự không hề mâu thuẫn.
Với tính nghệ thuật và giá trị lâu dài.
Của tác phẩm văn học.
Sự xuất hiện tiếng nói ngược như vậy.
Đã được một số người lợi dụng.
Cổ suý, khuếch trương.
Qua đó từng bước phủ nhận thành tựu.
Của văn học cách mạng.
Mà mục đích cuối cùng là.
Đối lập văn nghệ với chính trị.
Lôi kéo văn nghệ sĩ theo cái xấu.
Phủ nhận thành quả cách mạng.
Chống phá chế độ.
Trong một diễn biến khác.
Có văn nghệ sĩ nhân danh cái mới.
Nhưng thay vì cái mới cần được xây dựng.
Từ việc tiếp nối các giá trị truyền thống.
Thì họ lại lớn tiếng đòi bác bỏ.
Và đoạn tuyệt với cái cũ.
Đòi có một cuộc thay máu lực lượng.
Kế cận trong văn học nghệ thuật.
Điều này đồng nghĩa.
Với việc phủ nhận toàn bộ thành tựu.
Đóng góp của các thế hệ văn nghệ sĩ.
Tiền bối của thế hệ đi trước.
Coi đó là nguyên nhân của thành trì.
Bảo thủ lạc hậu, không phù hợp.
Với xu thế thời đại.
Rồi biến thành mục tiêu.
Để đả kích, phủ nhận.
Mọi suy nghĩ khách quan nghiêm túc.
Đều khẳng định rằng.
Cùng với tiến trình lịch sử.
Văn học của mỗi dân tộc.
Là một quá trình phát triển liên tục.
Từ quá khứ đến hiện tại.
Sản phẩm sáng tạo của nhà văn được lưu giữ.
Đều luôn hướng tới các giá trị.
Chân, thiện, mỹ.
Là con người xã hội, nhà văn có trách nhiệm công dân.
Có trách nhiệm với dân tộc đã sinh ra mình.
Văn học không phải là tháp ngà.
Và nhà văn chỉ.
Mơ theo trăng và vơ vẩn cùng mây.
Sáng tạo văn học nghệ thuật.
Không thể né tránh thực tiễn cuộc sống.
Và không đáp ứng các yêu cầu.
Cụ thể của xã hội.
Đó là cơ sở lý giải.
Tại sao từ năm
đến năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Dấn thân cùng cả nước.
Tập trung toàn bộ sức lực.
Cho hai cuộc kháng chiến.
Bảo vệ độc lập dân tộc.
Và thống nhất đất nước.
Các nhà văn Việt Nam đã tìm thấy sinh khí.
Cho ngòi bút của mình.
Các thế hệ thanh niên hy sinh.
Tuổi xuân trên chiến trường.
Những người mẹ, người vợ vất vả.
Tần Tảo ở hậu phương.
Sẵn sàng hy sinh đến cả núm ruột.
Máu mủ của mình.
Những tội ác kẻ ngoại xâm gây ra cho dân tộc.
Khiến các nhà văn tự ý thức.
Về sứ mệnh nghề nghiệp.
Và nhập cuộc bằng trách nhiệm công dân.
Để hình thành đội ngũ nhà văn, chiến sĩ.
Cống hiến cho dân tộc rất nhiều tác phẩm.
Để đời, góp phần đi tới.
Kỳ tích ngày 30 tháng 4.
Không nhận thức nghiêm túc điều này.
Mà phủ nhận thành tựu của văn học cách mạng.
Là không thể chấp nhận.
Những ai đang chọn chỗ đứng.
Ở bên lề, thờ ơ.
Đưa ra ý kiến lạc lõng về hai cuộc kháng chiến.
Vĩ đại của dân tộc.
Cần xem xét lại mình.
Vì mấy từ khóa họ yêu thích như.
Đạp đổ cái cũ, xây thành lũy mới.
Chỉ biểu thị cho suy nghĩ.
Viển vông, vô trách nhiệm.
Bằng việc làm của mình.
Họ tự ý cắt rời với truyền thống.
Tự cắt đứt mối liên hệ máu thịt.
Với dân tộc.
Vì thế, chắc chắn họ sẽ bị người đời.
Sau nhắc tới như tấm gương xấu.
Bất luận thế nào.
Thì cuộc sống hôm nay có phần.
Xương máu của cha anh, cho nên.
Đừng làm điều vô ơn với quá khứ.
Với trường hợp đáng trách đó.
Cần quan tâm câu nói.
Chưa bao giờ lỗi thời.
Của nhà thơ Abutalib Gafurov.
Nếu anh bắn vào quá khứ.
Bằng súng lục thì tương lai.
Sẽ bắn vào anh bằng đại bác.
Thực tế cho thấy.
Số người lợi dụng tự do sáng tạo.
Tự do ngôn luận để phủ nhận.
Xuyên tạc một số giá trị văn hóa.
Và lịch sử thiêng liêng của dân tộc.
Nhưng sự lan truyền qua mạng xã hội.
Của các sản phẩm đó.
Chắc chắn sẽ phần nào gây nguy cơ.
Tác động xấu đến người tiếp xúc.
Nhất là với giới trẻ thế hệ đi sau.
Vốn đang cần tích lũy.
Nhận được kinh nghiệm kiến thức.
Từ thế hệ trước.
Vì thế, trước sự nhiễu loạn.
Của loại thông tin không chính thống.
Trong đó có thông tin.
Độc hại, hiện tượng phủ nhận.
Quá khứ, hạ bệ thần tượng.
Thể hiện trong nghiên cứu lịch sử.
Sáng tác và công bố luận điểm.
Về văn học thời gian qua.
Bên cạnh sự lên tiếng kịp thời của truyền thông chính thống.
Sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Vai trò của người đọc là.
Vô cùng quan trọng.
Nếu mỗi người đọc tự trang bị.
Một nền tảng tri thức vững chắc.
Luôn tỉnh táo trước thông tin.
Chưa được kiểm chứng.
Có ý thức trách nhiệm.
Trong tiếp nhận truyền tải thông tin.
Kịp thời và nghiêm khắc lên án.
Quan điểm lệch lạc thì chúng ta sẽ góp phần.
Tiếp tục ngăn chặn cái xấu.
Củng cố phát triển đời sống tinh thần xã hội.
Lành mạnh, có ý nghĩa với hiện tại.
Và tương lai.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài 2.
Đừng bắn súng lục vào quá khứ.
Trong loạt bài đăng hai kỳ.
Trên báo Nhân Dân có tiêu đề.
Chung là những hiện tượng lệch lạc.
Cần phê phán của tác giả Phạm Nguyễn.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.